Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, mở đầu là thông tin về việc cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra các hành vi sai phạm liên quan đến vụ án Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường.
Cùng đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty VN Phạc Ma ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác. Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan trong việc thẩm định xét duyệt cấp phép và cho thông quan nhập khẩu đối với các thuốc chữa bệnh mang nhãn mác công ty Helix Canada và nhãn mác công ty Health 2000 Canada.
Theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Sau 3 ngày đưa ra xét xử, sáng nay ngày 19 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên án đối với 25 bị cáo trong vụ án trùm gỗ lậu Phan Hữu Phượng, tức Phượng Dâu, sinh năm 1968, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Tại buổi tuyên án, hội đồng xét xử nhận định việc truy tố xét xử các bị cáo trong vụ án về hành vi vi phạm quy định về khai thác.
Bảo vệ rừng và lâm sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.
Hành vi phạm tội của bị cáo gây ra đã trực tiếp gây thiệt hại cho nhà nước, làm thu hẹp diện tích rừng tự nhiên.
Đồng thời còn là một trong những nguyên nhân khiến con người phải hứng chịu ngày càng nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan và ngày càng khốc liệt như bão lụt, lũ quét, lở đất.
Gây nên sự mất cân bằng sinh thái, dẫn đến sự biến đổi khí hậu thất thường và phát sinh nhiều loại dịch bệnh.
Chính vì vậy nên cần phải xử lý nghiêm, cần phải cách ly một số bị cáo ra khỏi xã hội một thời gian nhằm mục đích răn đe chung, thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng hình phạt, giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Phan Hữu Phượng 8 năm 6 tháng tù.
Nguyễn Thành Kiệt 8 năm tù, Nguyễn Hoàng Trang chú tại tỉnh Khánh Hòa 6 năm tù về các tội vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản, đưa hối lộ.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 2 đến 7 năm tù về tội nhận hối lộ.
Bùi Văn Khang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, 2 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Hà Thăng Long, công tác tại hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn, Đắk Lắk bị xử phạt 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách 3 năm.
Ngoài án phạt tù, cấm các bị cáo đảm nhiệm các chức vụ trong thời hạn 3 năm sau khi chấp hành xong án phạt.
Sau gần một tháng điều tra mở rộng vụ phá rừng ở xã Cư Giang, huyện Ea Ca, thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea Ca quản lý.
Đến nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện thêm nhiều khu rừng bị tàn phá rất nghiêm trọng trong một thời gian dài.
Tang vật gỗ bị khai thác trái phép hiện đã lên hơn 500 mét khối gỗ.
Sau gần 5 tháng kiên trì xác minh, lần theo dấu vết, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện vây bắt quả tang một nhóm lâm tặc đang phá rừng tại tiểu khu 692 thuộc lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Ở thôn 15, xã Cư Giang, huyện Ea Kar.
Đến nay, sau gần một tháng khám nghiệm hiện trường, mở rộng điều tra, tổ công tác của Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện có tổng cộng 7 điểm tập kết gỗ lậu quy mô lớn.
Giải rác ở các xã trên địa bàn huyện Ea Ca.
Trong đó có 2 điểm tập kết gỗ lậu gần bìa rừng, 2 điểm ở sườn mộc và 3 điểm trong các khu nhà dân.
Qua quá trình khám nghiệm hiện trường trên diện tích rừng hơn 500 hectare ở các tiểu khu thuộc thôn 10, 11, 13 và 15 của xã Cư Giang.
Đến nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 481 lóng, hộp gỗ và trên 150 gốc cây lớn đã bị các đối tượng lâm tặc cưa hạ.
Với tổng khối lượng gỗ bị khai thác trái phép, ước tính ban đầu khoảng trên 380 mét khối.
Trong thời gian vừa qua, thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh, lực lượng chức năng đã trấn áp xử lý mạnh tội phạm hủy hoại rừng.
Vận chuyển lâm sản trái phép, đã điều tra khởi tố nhiều vụ việc phức tạp với các loại tội phạm này.
Hiện nay các đối tượng lâm tặc có xu hướng vào sâu lõi các cánh rừng già, đường đi để hiểm trở, khó khăn.
Sau một thời gian kiên trì mật phục, có thời điểm các trinh sát ở trong rừng già hơn một tháng trời.
Lực lượng chức năng công an tỉnh đã bắt quả tang vụ khai thác hủy hoại rừng trái phép quy mô lớn tại tiểu khu 692 xã Cư Giang, huyện Ea Kar.
Hiện các lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc được chuyển cho công an huyện Eka và các cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 đối tượng trực tiếp tham gia phá rừng, cùng chú ở thôn 15, xã Cư Giang, huyện Ea Kar.
Trong hơn một năm qua, cùng với cái việc triển khai đồng bộ các cái kế hoạch phòng chống và trấn áp các tội phạm và lập được nhiều chiến công.
Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh cũng đã quan tâm và chỉ đạo mạnh mẽ công tác phòng chống và trấn áp các tội phạm.
Về quản lý bảo vệ rừng, rồi xâm hại rừng, rồi hủy hoại rừng.
Khai thác, mua bán, vận chuyển lâm sản trái phép đồng bộ trên địa bàn tỉnh ở nhiều cái huyện trọng điểm.
Và chúng tôi đang đứng ở đây là một cái minh chứng là lực lượng công an theo qua một thời gian dài điều tra mật phục.
Đã bắt quả tang và đã đang tiến hành điều tra và để khởi tố vụ án xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Chúng tôi tin tưởng rằng với cái sự vào cuộc mạnh mẽ của công an tỉnh như hiện nay là cái động viên khích lệ rất lớn.
Đối với các ngành chức năng, ngành nông nghiệp và kể cả chủ rừng, chính quyền địa phương.
Và chúng tôi tin tưởng rằng công tác quản lý bảo vệ rừng sẽ được cải thiện trong cái thời gian đến.
Từ thực trạng phá rừng xảy ra triền miên, dài dẳng trong nhiều năm qua.
Trên các lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Ở địa bàn hai xã Cư Bông và Cư Giang đã khiến dư luận đặt câu hỏi về trách nhiệm của chủ rừng.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK cũng như lực lượng kiểm lâm ở địa phương.
Một vụ vận chuyển pháo trái phép từ Kon Tum về Đồng Nai tiêu thụ vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
Sáng nay trong lúc tuần tra đoạn qua đường phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện chiếc xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 72L 947 có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu yêu cầu kiểm tra.
Hai nam thanh niên trên xe đã chạy vào các dãy cà phê của người dân rồi tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện tài xế là Phạm Viết Văn.
Trên xe có nhiều bao tải, thùng cắt tông, bên trong chứa hơn 100 hộp pháo và 40 cây pháo hoa với tổng trọng lượng trên 200 kg.
Sau khi kiểm tra, công an xác định Văn đang sử dụng giấy phép lái xe giả, biển số giả và dương tính với chất ma túy.
Còn chiếc xe ô tô sau khi tra cứu trên hệ thống đăng ký quản lý phương tiện toàn quốc thì hoàn toàn không có.
Tại cơ quan điều tra, Văn khai nhận hai người bỏ chạy thì một người có tên là Cảnh ở Đồng Nai.
Người còn lại tên là.

Vào sáng ngày 17 tháng 9, cả ba đến cửa khẩu Bờ Y của tỉnh Con Tum để mua pháo về tỉnh Đồng Nai bán kiếm lời.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Khối lượng gạo xuất khẩu tháng 8 năm 2019 ước đạt 591.000 tấn với giá trị đạt 265 triệu đô la Mỹ.
Khối lượng xuất khẩu gạo 8 tháng năm 2019 ước đạt 4,54 triệu tấn và gần 2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 0,3% về khối lượng nhưng lại giảm 14,9% về giá trị so với cùng kỳ năm 2019.
Trong những tháng qua, Philippines vẫn đứng ở vị trí thứ nhất về thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Với 34,5% thị phần, tương ứng với 589,4 triệu đô la Mỹ, gấp 3,2 lần về khối lượng và gấp 2,7 lần về giá trị.
So với cùng kỳ năm 2018.
Theo các chuyên gia, thị trường lúa gạo trong ngắn hạn dự báo vẫn sẽ gặp khó khăn.
Do việc xuất khẩu sang Trung Quốc và Philippines bị hạn chế.
Sau một thời gian dài giảm, nhu cầu gạo từ thị trường Trung Quốc vẫn chưa có dấu hiệu tăng trưởng trở lại.
Ngược lại, xuất khẩu gạo sang EU dự báo sẽ tăng do tác động của hiệp định EVFTA được ký kết vào ngày 30 tháng 6 vừa qua.
Sự biến động đột ngột của độ mặn kết hợp với sự bất lợi của các yếu tố khác.
Có thể là nguyên nhân gây nên tình trạng cá chết hàng loạt tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thông tin này đã được đưa ra trong báo cáo kết quả quan trắc đột xuất cá nuôi lồng tại Hà Tĩnh.
Từ Trung tâm Quan trắc Môi trường và Bệnh Thủy sản miền Bắc thuộc Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1.
Bên cạnh đó, Trung tâm Quan trắc môi trường và bệnh thủy sản miền Bắc thuộc Viện Nghiên cứu nuôi trồng thủy sản 1.
Cũng khuyến cáo và đề nghị các hộ nuôi không thả cá giống mới ở thời điểm hiện tại.
Tập trung vệ sinh lưới lồng, khử trùng và phơi khô trước khi sử dụng nuôi vụ tiếp theo.
Chỉ thả giống mới khi có khuyến cáo của cơ quan chức năng, không vứt cá chết ra ngoài môi trường.
Thu gom và xử lý theo hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Trước đó, từ đêm ngày 8 tháng 9, tại các vùng nuôi cá lồng của các hộ dân trên sông Nghèn thuộc địa phận xã Thạch Sơn.
Và sông Rào Cái thuộc địa phận xã Thạch Đỉnh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt đầu xuất hiện hiện tượng cá chết hàng loạt trên các lồng nuôi.
Cá chết chủ yếu là cá chẽm, còn gọi là cá vược và cá hồng Mỹ.
Theo thống kê sơ bộ, tại địa bàn xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà.
Có 54 hộ nuôi cá chịu thiệt hại với 259 lồng nuôi, sản lượng khoảng 100 tấn, giá trị thiệt hại ước tính trên 12 tỷ đồng.
Tại xã Thạch Đỉnh, huyện Thạch Hà có 8 hộ nuôi chịu thiệt hại ước tính sản lượng khoảng 4,5 tấn.
Chỉ tính trong một tháng qua đã có hơn 1.500 chuyến xe chở lợn từ các tỉnh thành phía Nam.
Qua trạm kiểm dịch Ông Đồn thuộc huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai ra Bắc.
Nguyên nhân là do chênh lệch giá giữa miền Nam và miền Bắc.
Trong khi cơn bão dịch tả lợn châu Phi vẫn đang diễn biến rất là phức tạp, khiến nguồn cung khan hiếm.
Hiện nay giá lợn hơi tại tỉnh Đồng Nai giao động từ 41.000 đến 43.000 đồng một kg.
Trong khi giá lợn tại các tỉnh thành phía Bắc có chung biên giới với Trung Quốc.
Giá giao động ở mức 57 58 đồng một kg.
Do giá lợn chênh lệch cao là nguyên nhân khiến thương lái tìm mua lợn ở các tỉnh phía Nam đưa ra phía Bắc.
Một số thương lái thu mua lợn tại Đồng Nai cho biết.
Lợn trở ra phía Bắc chủ yếu xuất sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch.
Thưa quý vị và các bạn, dân gian xưa thường có câu.
Muốn giàu thì nuôi cá, muốn khá thì nuôi heo.
Vậy nhưng người nuôi heo ở Quảng Ngãi lại không khá lên được.
Khi mà nạn dịch tả heo châu Phi hoành hành trong nhiều tháng qua.
Đã đẩy nhiều hộ chăn nuôi rơi vào tình cảnh.
Lao đao trắng tay.
Cả đàn heo là tài sản quý giá của gia đình.
Nhưng chỉ trong phút chốc đã chết sạch hoặc là bị tiêu hủy hoàn toàn.
Câu chuyện buồn này được chúng tôi ghi nhận tại huyện Nghĩa Hành của tỉnh Quảng Ngãi.
Nơi đang là điểm nóng của dịch tả heo châu Phi.
Chuồng heo giờ chẳng còn con heo nào.
Đôi mắt thất thần, bà Oanh chưa bao giờ nghĩ có ngày gia đình mình.
Lại rơi vào tình cảnh khốn khó, mất sạch cả đàn heo như bây giờ.
Gần 50 con heo là tài sản quý giá của gia đình bà.
Đã bị dịch tả heo châu Phi tiêu hủy toàn bộ.
Heo không còn, cuộc sống của gia đình bà vì thế cũng rơi vào khó khăn.
Nói chung là có con heo thì ví dụ mình nuôi tháng này.
Bán tháng kia mình bán thì cái đồng tiền mình cũng xoay sở.
Nó cũng đỡ hơn.
Rồi từ cái mà nó bị heo dài thì nói chung kinh tế thì nó cũng chật vật.
Bây giờ cũng trong xô mà có cái nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Để mình tính mình chăn nuôi cái bò hoặc là gà.
Vì quyền là mình tới lỡ đoàn khác.
Từng nuôi giấc mơ giàu lên từ nghề nuôi heo.
Nhưng giờ anh Nguyễn Em gần như đã vỡ mộng.
Dịch tả heo châu Phi đã lấy đi tất cả.
Cả đàn heo chủ yếu là heo nọc, heo giống trị giá hơn trăm triệu đồng.
Giờ chỉ còn lại cái chuồng trống.
Chưa bao giờ anh Nguyễn Em lại buồn với nghề nuôi heo như bây giờ.
Nói chung là cái.
Cái bệnh dịch châu Phi này là.
Nói chung là nó bị kinh tế của em hết luôn.
Có cái ròn chăn nuôi của em luôn.
Bởi vì kinh tế của em là hai đứa con ăn hạt.
Ở xa là cũng nhờ cái chăn nuôi.
Em khai thác trên heo.
Cuộc sống hàng ngày chỉ bấy nhiêu thôi.
Mà nó lòn nó hết luôn, không còn cái gì nữa hết.
Mỗi ngày lại có thêm những đàn heo được cấp tốc đưa đi tiêu hủy.
Trong sự nuối tiếc của người chăn nuôi heo Nghĩa Hành.
Đến giờ đã có đến 150 tấn heo mắc dịch tả lợn châu Phi.
Ở 10 xã của Nghĩa Hành phải đưa đi tiêu hủy.
Gây thiệt hại bạc tỷ cho hộ nuôi.
Tình hình nó thiệt hại cho cái người nông dân phải nói rằng là tương đối là rất là lớn.
Đứng trước cái tình hình đó.
Ủy ban nhân dân huyện đã trích cái nguồn kinh phí dự phòng.
Để mà hỗ trợ theo cái chỉ đạo của tỉnh.
Để mà hỗ trợ cho các địa phương.
Nhất là cái tiêu độc khử trùng.
Và cái tiêu hủy thì.
Nguồn kinh phí đó đã lên cả hàng tỷ bạc rồi.
Heo không còn.
Những khu chuồng nuôi heo.
Giờ cũng phải dỡ dọn để tính hướng làm ăn mới.
Dịch tả heo châu Phi hoành hành trong những tháng qua.
Đã đẩy nhiều hộ nuôi heo ở Nghĩa Hành.
Và nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Rơi vào tình cảnh trắng tay, khó khăn chồng chất khó khăn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.